Nếu như cuộc chiến với tội phạm hình sự đòi hỏi người cảnh sát nhân dân phải rất dũng cảm trước sự liều lĩnh manh động của tội phạm.
Thì cuộc chiến với tội phạm cổ cồn trắng lại đòi hỏi người cảnh sát nhân dân phải thực sự mưu trí mới có thể phanh phui được nhiều vụ án kinh tế lớn.
Vâng, những chiến công ấy thì đã góp phần nâng cao niềm tin của nhân dân vào Đảng, nhà nước.
Khẳng định được vai trò vị trí chủ công nòng cốt trong công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Đóng góp tích cực vào nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước. Việt Á là một trong những cái tên được dư luận nhắc đến nhiều nhất trong thời gian vừa qua. Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, công ty này.
Hoặc với lãnh đạo y tế một số địa phương để thổi giá vật tư, thiết bị y tế nhằm ăn chia trong đại dịch. Ngày 10 tháng 12 năm 2021, khi lực lượng cảnh sát kinh tế bắt đầu bóc gỡ vụ việc, những tảng băng chìm dần hé lộ.
Chỉ sau 6 tháng điều tra, đã có hơn 60 cá nhân bị khởi tố liên quan đến vụ nâng khống giá sinh phẩm xét nghiệm COVID-19.
Trong đó có cả những người đứng đầu tại bộ ngành liên quan, lãnh đạo, cán bộ CDC nhiều tỉnh, thành phố. Một cái đại án lớn như là cái vụ Việt Á.

Chủ động nắm chắc tình hình, xác định mắt xích, điểm đột phá trong các lĩnh vực biểu hiện nhiều sai phạm.
Lực lượng cảnh sát kinh tế đã kịp thời phát hiện, xác lập, đấu tranh.
Triệt phá thành công nhiều vụ án lớn trong các lĩnh vực kinh tế trọng điểm như ngân hàng, xuất nhập khẩu, viễn thông, y tế.
Mới đây là vụ án tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Tập đoàn FLC, Tập đoàn Tân Hoàng Minh và Công ty Cổ phần Tập đoàn AIC.
Đây đều là những vụ án nhận được sự quan tâm đặc biệt của quần chúng nhân dân. Cá nhân tôi đánh giá rất cao về cái vai trò trách nhiệm của cơ quan chức năng và công an. Họ đã đem lại một cái vai trò rất là lớn cho toàn dân.
Chung và đặc biệt là bộ phận doanh nghiệp nói riêng. Trong đó doanh nghiệp thì có doanh nghiệp của nhà nước và khối tư nhân. Lực lượng công an đã góp phần vừa là thanh lọc và vừa là tạo ra một môi trường kinh doanh công bằng hơn, làm cho niềm tin của người dân đối với chính phủ nói chung và đối với lực lượng công an cao hơn bao giờ hết trong cái thời điểm vừa qua.
Với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ, xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Chỉ tính riêng từ năm 2011 đến nay, Cục Cảnh sát Kinh tế đã trực tiếp phát hiện.
Điều tra làm rõ hơn 650 vụ án, khoảng 1.500 bị can về tội tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, thu hồi tài sản cho nhà nước với tổng trị giá gần 100.000 tỷ đồng.
Đặc biệt, các vụ án, vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo luôn bảo đảm tiến độ, xử lý nghiêm minh. Cái tham nhũng đã từng bước được đẩy lùi, từng bước được ngăn chặn. Rất nhiều những vụ án trọng điểm đã được phanh phui, đã được xét xử công khai, xử đúng người đúng tội và nó tạo ra cái niềm tin của người dân với lại gọi là với nhà nước, với luật pháp. Cuộc chiến.
tham nhũng đã từng bước được đẩy đuổi từng bước được ngăn chặn
rất nhiều những vụ án trọng điểm đã được thanh phu đã được xét xử công khai
rất nhiều những vụ án trọng điểm đã được thanh phu đã được xét xử công khai
Ra thì Dũng phải án tử hình, nhưng mà Bộ Công an đã báo cáo với Chủ tịch nước sẽ tha tội chết cho Dũng.
Thế về Dũng xuống chung thân. Và sau đó thì là chúng tôi tiếp tục là cảm hóa Dũng, thì là Dũng đã được.
Xét giảm án hàng năm. Và cuối cùng Dũng chỉ là thi hành án 10 năm và Dũng đã ra tù. Và ra tù.
Và bây giờ Dũng đã cải tạo trở thành một giám đốc của một công ty tại thành phố Vinh. Thế và hôm tôi đi vào trong.
Trong thành phố Vinh, trong Cửa Lò để nghỉ thì không biết là Dũng là biết tôi ở đấy. Thế tôi vào.
Nghỉ và Dũng đến thăm và tôi cũng thấy ngạc nhiên. Tôi ngạc nhiên và Dũng có nói với tôi rằng là nhờ.
Sự giáo dục cảm hóa và chính sách của bên lực lượng công an nên Dũng đã cải tà quy chính. Và.
Bây giờ Dĩnh đã trở về, coi như đã là người sinh lần thứ hai.
Và bây giờ Dũng đã trở thành một cái giám đốc công ty tại Một cái câu chuyện rất là nhân văn và tử.
Từ thực tiễn chiến đấu của Thiếu tướng Vũ Hùng Vương. Thêm một vấn đề nữa mà chúng tôi muốn Thiếu.
Hùng Vương cần làm rõ ở đây, ngoài cái việc mà đấu trí để mà không bị lung lay trước những viên đạn.
Đường. Thì thêm một vấn đề đó là trong hoạt động điều tra thì lực lượng cảnh sát nhân dân còn phải.
Luôn tuân thủ với tinh thần là thượng tôn pháp luật, không để bỏ lọt tội phạm và không làm oan.
Người vô tội thì để làm được điều này thì có khó không thưa Thiếu tướng Vũ Hùng Vương? À, đúng, cảnh sát.
Cảnh sát là người thi hành pháp luật, dựa trên cơ sở pháp luật để thi hành, cho nên là phải lấy pháp.
Luật là thượng tôn pháp luật. Mà trong đấu tranh với tội phạm thì là phải căn cứ vào pháp luật.
Để thực hiện như thế nào không lọt vào tội phạm nhưng mà cũng không làm oan người ngay.
Và để làm được cái việc này ấy, thì rõ ràng rằng là theo tôi nghĩ cái này đòi hỏi, nếu mà nói là.
Khó đó thì đối với là cũng phải rèn luyện, phải những người cảnh sát là phải rèn luyện. Nắm.
Chắc pháp luật và tinh thông về nghiệp vụ, đồng thời có bản lĩnh và đặc biệt là trong cái gọi là.
Cái tinh thần nhân văn của mình, phải có những kiến thức xã hội để như thế là chúng ta vừa.
Thực hiện theo pháp luật, nhưng đồng thời chúng ta vận dụng những chính sách hình sự của Đảng, của nhà nước.
Của pháp luật để như thế là chúng ta sẽ thực thi một cách pháp luật theo pháp luật nghiêm chỉnh. Đấy, không.
Bỏ lọt tội phạm nhưng cũng không được làm oan ngày ngày.